Tục lệ buộc chỉ cổ tay của người Thái nhằm giúp cho đồng bào nơi đây vững tin ở đời sống tinh thần.
Và trong chương trình Sắc màu dân tộc ngày hôm nay, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu kỹ hơn về tục lệ hết sức độc đáo này.
Cuộc sống của người Thái thường gắn liền với con sông, con suối, với những mái nhà sàn đơn sơ, mộc mạc.
Cuộc sống tuy giản dị, nhưng đồng bào Thái lại có một kho tàng văn hóa dân gian vô cùng phong phú.
Mà những phong tục, tập quán đã ăn sâu vào tiềm thức và đã trở thành một nét văn hóa đặc sắc của con người nơi đây.
Đến với Mường Lò, Yên Bái, nơi được xem là mảnh đất thiêng của người Thái Tây Bắc.
Trong những ngày đầu xuân năm mới, ta sẽ được đắm mình trong những điệu múa xòe.
Được ngất ngây say với men rượu thấm đẫm hồn núi rừng, lòng mến khách của người Thái.
Và đặc biệt được tham dự lễ buộc chỉ cổ tay, một nghi thức cầu an của người Thái. Từ xưa, núi rừng Tây Bắc vốn được mệnh danh là xứ sở khắc nghiệt của tạo hóa. Vậy nên trong cuộc sống sinh hoạt đời thường.
Âm và dương, âm dương hòa hợp thì lúc đó sẽ sinh ra con. Theo phong tục, nghi lễ phải được tiến hành ở nơi trang trọng nhất trong nhà và do một thầy mo chủ trì mọi nghi lễ. Mâm cúng, ngoài tất cả các bộ phận đầy đủ của một con lợn, còn có chỉ buộc cổ tay, xôi, rượu, trầu cau và vài bộ quần áo mới cùng những đồ trang sức truyền thống của người phụ nữ Thái.
Tất cả đều mang ý nghĩa thể hiện sự ấm no, đầy đủ để hồn vía của người được làm lễ cúng không bỏ đi khỏi thân xác.
Khi cúng vía, gia chủ thường ngồi ở vị trí quan trọng nhất, đối diện với thầy mo. Kin kê chẳng chưa căn nhu thầu kin lai có mới quan lai liang lũ quan quanเป็ น phủ quốc yêuเป็นป อ เป็ นแม่ phủ quốc chẳng khuẩn na. Còn những người tham dự lễ sẽ ngồi xung quanh tạo thành vòng tròn quanh mâm cúng.
Và tùy vào tấm lòng, mỗi người tham dự lễ cúng vía buộc chỉ cổ tay có thể mừng tiền để cầu chúc cho gia chủ được bình an, khỏe mạnh.
Mỗi bộ phận trên cơ thể dù là nhỏ nhất cũng đều có hồn vía.
Vậy nên trong bài cúng của mình, thầy Mo phải cầu khẩn cho tất cả các vía, từ những vía quan trọng như tim, gan, thận, phổi, tới các vía như tóc, lông mày, lông mi.
Khi nghi lễ kết thúc, thầy Mo cùng những người tham dự sẽ lấy từng sợi chỉ buộc vào cổ tay gia chủ cầu bình an.
Trong đó, một sợi chỉ sẽ được buộc vào cổ của người được làm lễ.
Bởi người Thái cho rằng vùng đầu là quan trọng nhất.
Tập trung nhiều vía nhất nên cũng phải được buộc chỉ để gia chủ luôn minh mẫn, sáng suốt.
Và để những lời cầu chúc có hiệu nghiệm trong ít nhất 3 ngày, người được buộc phải để sợi chỉ trên tay, không được tháo ra vì bất cứ lý do nào.
Trong các bản làng người Thái, lễ buộc chỉ cổ tay không đơn giản chỉ là nghi thức cầu an, mà đó còn là dịp để con cháu, anh em cùng những bạn bè phương xa tụ họp.
Tay thành vân, ngửa tay ra hoa.
Mỗi tấm thổ cẩm đẹp.
Không chỉ nhờ vào đôi bàn tay.
Tài hoa, khéo léo.
Mà còn quyết định bởi chất liệu sản phẩm.
Có lẽ vì thế.
Mà ngày ngày bên nương dâu.
Ven suối, chị Bích vẫn.
Cẩn thận chăm chút cho từng gốc dâu.
Với hy vọng sẽ có thể.
Hướng dẫn mọi người cùng tham gia.
Trồng dâu nuôi tằm.
Tự tạo ra nguồn tơ sợi tốt nhất.
Cho việc dệt thổ cẩm của mình.
Mỗi nhát cuốc.
Như một chút lòng quyết tâm.
Của chị gửi vào đất.
Với niềm tin và mong muốn.
Thổ cẩm dân tộc Thái mãi.
Được lưu giữ và phát triển.
Trong lòng chính những người con nơi đây.
Tất cả đều.
Nhờ tình yêu và mong muốn.
Lưu giữ lại nghề dệt thổ cẩm truyền thống.
Của cha ông, lưu giữ.
Lại một trong những nét độc đáo.
Đặc sắc nhất làm nên.
Sự khác biệt của người dân tộc Thái.
Và chắc rằng.
Chỉ những ai sinh ra.
Lớn lên chứng kiến người bà.
Người mẹ của mình bên khung cửi.
Cảm nhận tình yêu với những sắc màu.
Thổ cẩm chảy trong huyết quản.
Mới hiểu được truyền thống.
Và cội nguồn quan trọng đến.
Dường nào. Bởi.
ta biết được mình
Người Thái từ xưa đã được biết tới.
Là một dân tộc giàu bản sắc văn hóa.
Những nét văn hóa đó không chỉ thể hiện.
Ở phong tục tập quán, tín ngưỡng.
Các tri thức dân gian.
Mà nó còn thể hiện ngay trong những nét ẩm thực.
Của cuộc sống sinh hoạt đời thường.
Trong chương trình Sắc màu dân tộc ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng đến với.
Một món ăn rất đặc trưng của người Thái.
Trong những dịp đầu năm.
Từ xưa tới nay.
Các món ăn của người Thái.
Thường là sự kết hợp hài hòa.
Và gắn bó với tự nhiên.
Các món ăn thường phản ánh điều kiện sống.
Phản ánh những tín ngưỡng dân gian.
Trong tâm thức mỗi người Thái.
Và đặc biệt phản ánh bản chất tộc người.
Một cách rõ nét.
Ngoài những món cá.
Người Thái còn được biết đến.
Với tục gói bánh chưng đen.
Trong các dịp Tết đến xuân về.
Bánh chưng đen là một loại bánh.
Đặc biệt mang nét riêng.
Của nhóm Thái Tày Thanh.
Nguyên liệu chính chỉ là gạo nếp trắng.
Và được nhuộm đen bằng tro rơm.
Để bánh có màu đen đẹp bóng.
Ngay từ tháng 10 âm lịch.
Sau vụ gặt lúa mùa.
Người ta chọn nếp và rơm cất sẵn.

Chọn những cọng nếp to, vàng ươm.
Đem về phơi khô.
Đốt thành tro.
Rồi lấy phần mịn nhất trộn với gạo nếp thơm.
Bánh chưng đen người Thái không có nhân.
Lá gói bánh cũng dùng.
Lá dong rừng rửa sạch.
Lau khô mới đem gói.
Việc chuẩn bị nguyên liệu.
Cho bánh chưng đen.
Chỉ có người con dâu trưởng trong nhà làm.
Còn gói bánh và luộc bánh.
Thì do đàn ông có kinh nghiệm.
Khéo tay làm.
Nét độc đáo của bánh chưng đen.
Còn ở vị bùi bùi, thơm mát.
Bánh để được rất lâu.
Đến hết tháng giêng.
Vẫn còn thơm ngon.
Bánh chưng đen người Thái.
Được gói theo 4 loại.
Trong đó, bánh sừng trâu.
Là mang ý nghĩa cầu cho đàn trâu khỏe mạnh.
Sinh sôi để cày kéo.
Còn với các loại bánh đôi, bánh gậy.
Hay bánh có hình vuông nhỏ.
Thì thường mang ý nghĩa cầu may.
Cho gia đình hạnh phúc.
Cho người già được sống lâu.
Và một năm mới mọi sự sung túc.
Tròn trịa đủ đầy.
Vì vậy, trong những ngày đầu năm.
Con cháu cũng thường mang bánh chưng.
Biếu ông bà, những người lớn tuổi.
Trong gia đình để cầu mong.
Một năm mới yên vui, hạnh phúc.
Thưa quý vị, đến với những bản làng người Thái.
Trong những dịp đầu năm.
Chúng ta không chỉ được dự lễ.
Buộc chỉ cổ tay, một nét đẹp văn hóa lâu đời.